Một điểm mới đầu tiên của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm nay là ngoài sự trở lại của đội chủ nhà Việt Nam.
Và đội tuyển Italia, thì 6 đội pháo còn lại tham dự lễ hội năm nay hoàn toàn là những gương mặt mới.
Đến từ nước Nga, Brazil, Bỉ, Phần Lan, Anh và Trung Quốc sẽ hứa hẹn màn tranh tài đầy ấn tượng giữa các đội thi.
Dự kiến lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019 sẽ có 5 đêm thi pháo hoa với các chủ đề khác nhau.
Đêm khai mạc với chủ đề Cội nguồn sẽ diễn ra vào ngày 1 tháng 6 với phần tranh tài của hai đội Việt Nam và Nga.
Tiếp theo là những đêm thi của đội Brazil và đội Bỉ với chủ đề Mầm sống diễn ra vào ngày 8 tháng 6.
Phần Lan, Italia với chủ đề Tình yêu diễn ra vào ngày 15 tháng 6. Anh và Trung Quốc vào ngày 22 tháng 6 với chủ đề Sắc màu.
Hai đội xuất sắc nhất giải sẽ tranh ngôi vô địch vào đêm chung kết diễn ra vào ngày 6 tháng 7.